Và thưa quý vị, trước khi chúng ta cùng bắt đầu thì cho Ngọc Hương đặt câu hỏi đầu tiên.
Bởi vì Ngọc Hương là một người mẹ có hai đứa con nhỏ.
Xin thưa với quý vị khán giả là như vậy.
Ngọc Hương rất là lo lắng cho tình hình sức khỏe của con mình.
Và Ngọc Hương tin rằng tất cả các ông bố, bà mẹ và quý vị khán giả.
Chúng ta có những bạn nhỏ trong gia đình.
Thì đa phần chúng ta rất là quan tâm đến vấn đề táo bón của các con.
Dạ, xin được hỏi bác sĩ Lê Phúc ạ.
Tại nơi bác sĩ công tác thì tình trạng trẻ con bị bệnh táo bón có nhiều không thưa bác sĩ?
Cái con số mà bệnh nhân mà tới khám gần đây thì nhiều.
Ví dụ như trước đây khoảng chừng 5 năm.
Con số đó nó khoảng là một năm tôi nhận mà khám những em bé vì lý do táo bón.
Khoảng là 10.000 trẻ.
Thì cái thống kê vừa năm ngoái vừa rồi á, thì nó lên tới 18.000 trẻ.
Mà nếu mà mình tính đó là chỉ là cái con số mà bệnh nhân tới khám thôi.
cho thấy là bây giờ đó là một cái vấn đề

Huynh ta quan tâm.
Nhưng mà nếu như mình tính mà xa hơn á, ở trên toàn cầu á.
Thì người ta nhận thấy là cái con số mà em bé bị táo bón ở trẻ em.
Nó khoảng là 12.
Còn mà của người lớn á, thì nó khoảng là 16.
Thì cái con số này thì mình nghe cái con số phần trăm mình có vẻ nó khô khan.
Nhưng mà thực ra mình nhìn mình thấy như này.
Tức là nó khoảng là 4% những em bé nó tới nó khám bệnh.
Về mặt nhi khoa đó.
Là cái lý do là táo bón.
Và đối với cái chuyên khoa tiêu hóa đó.
Thì nó chiếm khoảng là gần 30%.
ba mươi là cái lý do là em bé nó thấy
Thì lý do là táo bón.
Cho thấy đó là một cái gánh nặng không chỉ là của là coi như là mà phụ huynh và em bé mà cũng là gánh nặng của ngành y tế. Dạ.
Jamendo.com.